Bị cáo Mai đã sử dụng các tài liệu giả chữ ký của các cổ đông để thế chấp tài sản, không có sự đồng ý của các cổ đông. Bị cáo lợi dụng mối quan hệ thân thiết với Trần Phương Bình và Nguyễn Thị Kim Xuyến.
Nên vận động hai người này chỉ đạo chi nhánh DAB Hà Nội giải ngân nhanh sai quy định.
Ngoài ra, tòa cũng tuyên buộc công ty An Phát bồi thường 108 tỷ đồng cho DAB.
Đồng thời tuyên trả lại 124 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho công ty An Phát.
Song tiếp tục được tạm giữ để bảo đảm thi hành.
Cũng trong chiều qua, Công an thành phố Đà Nẵng đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam, khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với ông Tôn Thất Thạnh.
Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Đà Nẵng, bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Trưởng khoa xét nghiệm CDC Đà Nẵng và bà Lê Thị Kim Chi, nhân viên khoa xét nghiệm CDC Đà Nẵng.
Để điều tra về hành vi tham mô tài sản trong hoạt động mua bán sử dụng sinh phẩm vật tư y tế.
Phục vụ phòng chống dịch COVID-19 tại CDC Đà Nẵng.
Kết quả điều tra ban đầu xác định trong 2 năm 2020 2021, ông Tôn Thất Thạnh cùng các đồng phạm.
Đã móc nối với công ty Việt Á nhằm mục đích tham mô số vật tư xét nghiệm covid mười chín.
Được thành phố Đà Nẵng mua để phục vụ công tác phòng chống dịch.
Theo đó, ông Thạnh đã chỉ đạo Nguyễn Thị Thanh Nhàn và Lê Thị Kim Chi làm giả sổ sách chứng từ.
Để nâng khống, chuyển hóa hàng chục nghìn mẫu hột xét nghiệm covid mười chín thành mẫu đơn.
Đồng thời biến hàng chục nghìn bộ sinh phẩm xét nghiệm được tài trợ thành bộ sinh phẩm xét nghiệm mua của công ty Việt Á.
Số vật tư dôi dư sau khi phù phép, ông Thạnh cùng các đồng phạm đã chuyển lại cho công ty Việt Á.
Để chiếm đoạt số tiền với giá trị thỏa thuận.
Theo xác định ban đầu của cơ quan điều tra, giá trị tài sản bị chiếm đoạt là 4 tỷ 063 triệu 500 nghìn đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục điều tra củng cố chứng cứ.
Để sớm đưa vụ án ra xét xử trước pháp luật.
Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn Xuân Thủy.
Trú tại phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 8 h 30 phút ngày 19 tháng 7 năm 2021.
Thủy đi qua nhà của ông Lê Tuấn trú tại đường Phạm Hồng Thái, phường Tự An để tìm chị gái.
Khi đi, Thủy cầm theo một khúc gỗ dài 91 cm.
Khi đến nhà ông Tuấn, hai bên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Trong lúc vật lộn, Thủy đã dùng hung khí đánh tử vong ông Tuấn.
Căn cứ vào các tình tiết có trong hồ sơ vụ án và diễn biến tại phiên tòa.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Xuân Thủy 20 năm tù giam.
Thưa quý vị, sự phát triển bùng nổ của mạng xã hội những năm gần đây.
Đã ảnh hưởng rất lớn đến mọi mặt đời sống của đối tượng học sinh sinh viên.
Bên cạnh nhiều tiện ích thì các trang mạng xã hội cũng đã gây ra những hệ lụy không tốt, khó lường.
Đặc biệt là những thông tin xấu độc.
Sai trái thù địch.
Tại huyện Tư Nghĩa, Quảng Ngãi, cùng với thói quen chia sẻ thông tin tùy tiện.
Không kiểm chứng và thiếu trách nhiệm, không ít người, trong đó có nhiều học sinh sinh viên.
Vô tình đã tiếp tay cho những thông tin xấu độc trên mạng xã hội.
Lan truyền chóng mặt, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Thời đại 4.0 thì mạng xã hội là một con dao hai lưỡi.
Ví dụ như là Facebook, TikTok là hiện giờ là đang tuyên truyền rất là nhiều những cái hình ảnh.
Và những cái thông tin.
Xấu và bên cạnh đó cũng có những rất là nhiều cái thông tin bổ ích.
Nên khiến chúng ta bắt buộc phải lựa chọn giữa 1 và 2.
Nếu mà chúng ta không biết định hướng bản thân mình tốt.
Thì mình sẽ rất dễ bị ảnh hưởng với những cái hình ảnh và tin tức tiêu cực.
Những năm qua, nhiều trường học thành lập câu lạc bộ truyền thông.
Xây dựng các fanpage chính thức để làm chủ không gian mạng.
Giúp giáo dục định hướng tư tưởng, lối sống cho học sinh.
Trên fanpage, thầy cô giáo và học sinh thường xuyên chia sẻ thông tin.
Và phản bác những luận điệu.
Sai trái, câu chuyện chưa đúng sự thật để học sinh hiểu.
Tiếp nhận thông tin chuẩn mực hơn.
Những bức hình, clip kèm câu chuyện hay đã có sức lan tỏa tích cực.
đến học sinh trong trường.
Nó có nhiều trang bộ lực và không tốt trên mạng xã hội.
Nếu tụi em không khai thác đúng cách.
Thì nó sẽ ảnh hưởng đến tâm lý và việc học tập của tụi em sau này.
Lực lượng công an phối hợp với nhà trường tăng cường tuyên truyền giáo dục.
Và hướng dẫn cho học sinh sinh viên.
Các kỹ năng sử dụng internet, mạng xã hội an toàn, lành mạnh, hữu ích.
Nhận biết, sàng lọc và có một số biện pháp tự bảo vệ bản thân.
Trước những luồng thông tin không chính thống, chưa được kiểm duyệt.
Nhà trường sẽ hướng dẫn các em tìm hiểu các cái kênh thông tin bổ ích.
Phục vụ việc học, việc nâng cao cái kỹ năng sống cho các em.
Bên cạnh đó thì nhà trường cũng thông báo các em những cái trang.
Những cái thông tin mà nó không chính thống.
Những cái thông tin nó sai lệch thì các em họ không được tuyên truyền.
Không được sử dụng.
Việc giáo dục lý tưởng cách mạng, đạo đức, lối sống văn hóa.
Và trên không gian mạng cho học sinh sinh viên là nhiệm vụ của toàn xã hội và gia đình.
Tuy nhiên, hơn hết, bản thân mỗi học sinh sinh viên cần phải luôn tự trau dồi.
Đạo đức cách mạng, ra sức đấu tranh chống lại các biểu hiện tiêu cực.
Luận điệu sai trái của các thế lực thù địch.
Có như thế, thanh thiếu niên mới đủ sức đề kháng.
Với những tác động tiêu cực từ internet, mạng xã hội.
Sáng nay, Công an thành phố Đà Nẵng triển khai cao điểm kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm.
Trật tự an toàn giao thông, tập trung vào ba chuyên đề.
Nồng độ cồn, ma túy, cơi nới thùng xe và chở hàng quá tải quá khổ.
Vi phạm tốc độ nhằm đạt mục tiêu kéo giảm tai nạn giao thông trên cả ba tiêu chí.
Tham gia đợt cao điểm, ngoài huy động tối đa các đơn vị nghiệp vụ.
Công an thành phố Đà Nẵng còn trang bị phương tiện thiết bị kỹ thuật cho công an 56 xã phường.
Để triển khai hiệu quả việc xử lý.
Công an thành phố cũng yêu cầu các lực lượng tập trung tuyên truyền cho các doanh nghiệp kinh doanh vận tải.
Ký cam kết chở đúng tải trọng, không cơi nới thùng xe.
Trong trường hợp phát hiện vi phạm phải yêu cầu hạ tải trả về nguyên trạng.
Đặc biệt, đối với người điều khiển phương tiện giao thông là cán bộ viên chức đảng viên.
Sử dụng nồng độ cồn, chất cấm phải xử lý nghiêm, không có vùng cấm.
Trong quá trình triển khai công tác, tất cả cán bộ chiến sĩ phải nêu cao tinh thần.
Văn hóa ứng xử và nghiêm cấm hành vi can thiệp.
Rác tồn đọng tại 4 quận huyện Cầu Giấy, Long Biên, Mê Linh, Sóc Sơn đã được chuyển đi.
Đây là thông tin từ Ban duy tu các công trình hạ tầng kỹ thuật đô thị, Sở Xây dựng Hà Nội.
Trong 2 ngày qua, thành phố Hà Nội đã điều chỉnh phân luồng vận chuyển.
Tấn rác về nhà máy điện rác Sóc Sơn.
Khối lượng rác thải được vận chuyển về khu liên hợp xử lý chất thải Nam Sơn đã tăng hơn 10 tấn.
Trước đó, khu liên hợp xử lý chất thải Nam Sơn gặp nhiều khó khăn.
Đặc biệt, mưa to tập trung kéo dài làm hỏng tuyến đường xe vận chuyển rác.
Dẫn đến tình trạng rác thải tồn động.
Trước tình trạng rác thải dồn ứ ở nhiều quận nội đô, cách đây 2 ngày.
Ban duy tu các công trình hạ tầng kỹ thuật Sở Xây dựng Hà Nội có văn bản đề nghị các quận huyện chỉ đạo các đơn vị vệ sinh môi trường trên địa bàn.
Chuẩn bị phương tiện, thiết bị, nhân lực đến hết ngày 20 tháng 6 phải thu gom, vận chuyển hết lượng rác trên địa bàn.
Đồng thời yêu cầu nhà máy điện rác Thiên Ý có phương án tiếp nhận khối lượng 3.000 tấn rác được phân luồng từ các quận huyện kể trên.
Đợt ùn tắc rác diễn ra lần này một lần nữa đặt ra bài toán nhức nhối về việc tìm đầu ra cho rác ở Hà Nội.
Vì nếu không xử lý kịp thời thì chuyện rác ngập nội thành, ngập trong nhà dân không còn là nguy cơ mà đang hiện hữu từng ngày.
Bộ Y tế cho biết theo thống kê từ các địa phương, từ đầu năm đến nay cả nước ghi nhận 52.572 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Trong đó có 29 trường hợp tử vong.
Bộ Y tế nhận định nguy cơ sốt xuất huyết vẫn còn diễn biến hết sức phức tạp, nguy cơ lây lan trong cộng đồng và gây bệnh là rất lớn.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương đẩy mạnh các hoạt động truyền thông.
Phòng chống bệnh sốt xuất huyết phù hợp với tình hình thực tế tại địa phương.
Để người dân không chủ quan, không hoang mang, lơ là và chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Để bảo vệ sức khỏe cho bản thân, gia đình và mọi người xung quanh.
Bộ Y tế kêu gọi người dân mỗi tuần hãy dành 10 phút để diệt bọ gậy lăng quăng và thực hiện các biện pháp phòng bệnh sau.
Kiểm tra phát hiện và diệt lăng quăng trong các dụng cụ chứa nước sinh hoạt.
Bằng cách thường xuyên thau rửa, đậy nắp kín bể và các vật dụng chứa nước, thả cá để tiêu diệt lăng quăng.
Thường xuyên thay nước ở các lọ hoa, thả muối hoặc hóa chất diệt bọ gậy vào bát nước kê chân chạn, bể cảnh, hòn non bộ, khai nước thải tủ lạnh.
Loại bỏ các vật liệu phế thải, hốc nước tự nhiên, lật úp các vật dụng có thể chứa nước không sử dụng để không cho muỗi đẻ trứng.
Ngủ màn, phòng muỗi đốt ngay cả ban ngày, mặc quần áo dài tay, dùng bình xịt mũi, hương mũi, kem xua muỗi, vượt điện muỗi để diệt muỗi và phòng muỗi đốt.
Tích cực phối hợp với ngành y tế trong các chiến dịch diệt bọ gậy lăng quăng và các đợt phun hóa chất phòng chống dịch.
Khi bị sốt, đến ngay cơ sở y tế để được khám và tư vấn điều trị, không tự ý điều trị tại nhà.
quý vị vừa theo dõi bản tin một trăm mười ba online còn bây giờ là tiểu mục sức khỏe ba trăm sáu mươi năm với những thông tin hữu ích về y tế